Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7, Quốc hội thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn có ý kiến khác nhau của dự án luật giáo dục sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Sáng nay cho ý kiến về những nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật giáo dục sửa đổi.
Các đại biểu cơ bản thống nhất cao với báo cáo giải trình tiếp thu của dự án luật.
Tuy nhiên vẫn còn một số vấn đề mà các đại biểu băn khoăn, trong đó có vấn đề sách giáo khoa.
Những quy định như việc xuất bản sách giáo khoa tuân theo quy định của pháp luật, cơ sở giáo dục được lựa chọn sách giáo khoa theo quy định của Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo.
Nhưng quy định này là quy định gì thì không rõ.
Đây là những điểm hạn chế của dự thảo luật có thể dẫn đến trường hợp loạn sách giáo khoa, một trường một kiểu, mạnh ai nấy làm, học một đường, thi một nẻo.
Bên cạnh đó, việc quy định Ủy ban nhân dân cấp tỉnh tổ chức biên soạn tài liệu giáo dục của địa phương thì còn rất chung chung.
Không rõ loại tài liệu.
Giáo dục này là loại tài liệu gì, thuộc lĩnh vực nào, có giá trị như sách giáo khoa không, có gì khác với sách tài liệu tham khảo hay không?
Cùng chung ý kiến với đại biểu Nguyễn Tạo về sách giáo khoa, đại biểu Phạm Văn Hòa khẳng định đây là vấn đề quan trọng mà thời gian qua được dư luận rất quan tâm.
Sách giáo khoa phải được sử dụng ổn định lâu dài, không thể sử dụng mỗi năm rồi lại thay sách khác gây rất lãng phí.
Mặt khác, sách tham khảo do giáo viên bộ môn lựa chọn.
Nhưng cũng phải quy định cụ thể rõ ràng để phòng ngừa giáo viên lợi dụng sách tham khảo để dạy thêm, học thêm.
Học sinh nào không học thêm thì không biết làm bài tập kiểm tra trong lớp, gây bức xúc trong phụ huynh học sinh.
Sách giáo khoa giảng dạy phải được công bố có thời hạn trước khi niên học mới khai giảng để học sinh chủ động tìm sách để học, không để thiếu sách cục bộ gây khó cho học sinh và giáo viên như trong thời gian qua.
theo cái điều ba mươi hai hội đồng quốc gia thẩm định sách giáo khoa
Hội đồng Quốc gia thẩm định sách giáo khoa là thẩm quyền của Bộ trưởng thành lập.
Tuy nhiên sau đó cũng cái điều này thì cái người mà phê duyệt sách giáo khoa sau khi hội đồng thẩm định này thông qua cũng chính là bộ trưởng.
Tôi cho là như vậy thì nó có gì đó nó không có logic lắm.
Tôi đề nghị phải chính phủ phải là thực hiện một trong hai vai này.
Một là thành lập hội đồng, hoặc nếu không thành lập hội đồng thì Chính phủ phải quyết định phê duyệt cái vấn đề sách giáo khoa sau khi hội đồng thông qua.
Chứ giao cho hết bộ trưởng.
Tôi không dám nói là bộ trưởng không.
Làm nổi nhưng có cái gì đó cần phải có sự khách quan trong vấn đề lớn này.
Các đại biểu cũng đề nghị việc hướng nghiệp phân luồng giáo dục, liên thông đại học cần phải được quy định rõ tại dự án luật này.
Để bảo đảm chất lượng nguồn nhân lực trong tương lai, tránh những bất cập đang bộc lộ như hiện nay.
Là tỷ lệ học sinh chuyển sang học nghề không đạt được như kỳ vọng của các cơ quan quản lý.